Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý một tài xế lái xe ô tô liên tục viện cớ do dịch COVID-19.
Không chấp hành việc đo nồng độ cồn khi bị lực lượng cảnh sát giao thông yêu cầu kiểm tra.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 28 tháng 6, trong lúc làm nhiệm vụ trên đường Lê Duẩn, đoạn qua phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã ra tín hiệu dừng chiếc xe ô tô biển kiểm soát 47A 87796 để kiểm tra.
Thời điểm này, tài xế điều khiển chiếc xe không xuất trình được giấy phép lái xe và các giấy tờ liên quan.
Lúc này tổ công tác yêu cầu đo nồng độ cồn thì tài xế liên tục viện cớ do dịch Covid-19 nên nhất quyết không thổi.
Sau nhiều giờ thuyết phục yêu cầu tài xế chấp hành việc đo nồng độ cồn nhưng không được.
Đến khuya cùng ngày, tổ công tác đã lập biên bản xử lý tài xế này về hành vi không chấp nhận yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn của người thi hành công vụ.
Đồng thời niêm phong cẩu chiếc xe ô tô này về trụ sở đơn vị để xử lý.